Theo thông tin của Ban chỉ đạo tiền phương ứng phó bão số 9, tính đến thời điểm này.
Cơn bão đã làm hai người tử vong, hàng nghìn ngôi nhà bị tốc mái và chìm trong nước lũ.
Tính đến thời điểm này thì Quảng Ngãi đang là tỉnh chịu thiệt hại nặng nề nhất của cơn bão số 9.
Bão số 9 quét qua khiến một người dân tại tỉnh Gia Lai thiệt mạng do sập lán chú bão.
Hai người bị thương ở Bình Định, 1.099 ngôi nhà ở các tỉnh miền Trung bị tốc mái hư hỏng.
Hơn 400 hộ dân ở Bình Định ngập trong nước lũ.
Hiện có khoảng 500 hộ dân với 1.600 nhân khẩu.
Chủ yếu là người dân tộc thiểu số Ba Na của tỉnh Con Tum bị chia cắt.
Trên biển, hai tàu cá tỉnh Bình Định bị chìm, một tàu đang phải neo đậu ngoài biển để chống gió bão.
Đến thời điểm này, cơ bản các tàu thuyền khác đã di chuyển vào nơi tránh trú bão an toàn.
Từ đêm nay đến ngày 31 tháng 10, khu vực từ Nghệ An đến Quảng Bình có mưa rất to.
Với tổng lượng mưa phổ biến từ 200 đến 400 mm một đợt.
Riêng Nam Nghệ An và Hà Tĩnh có nơi trên 500 mm.
Bão số 9 hiện đã suy yếu dần.